Thói quen hút thuốc lá thường xuyên và liên tục không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn làm giảm khả năng sinh sản ở nam giới.
Những năm gần đây, tỷ lệ vô sinh nam ngày càng tăng và một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do hút thuốc lá.
Nhiều nghiên cứu cho thấy một số chất có trong thuốc lá có thể ảnh hưởng đến hình dáng của tinh trùng.
Làm giảm khả năng di chuyển của tinh trùng lên đến 13% so với người không sử dụng thuốc lá.
Đồng thời khiến cho mật độ tinh trùng, tức là số lượng tinh trùng có trong tinh dịch, giảm đến 23.
Nam giới nghiện hút thuốc lá trong thời gian dài có thể dẫn đến tình trạng vô sinh.
Việc hút thuốc lá thường xuyên còn ảnh hưởng đến tim mạch, nguy cơ tăng huyết áp, các bệnh về phổi.
Hãy nghĩ đến sức khỏe của bản thân và gia đình, cân nhắc trước khi sử dụng sản phẩm này, tránh tình trạng bị nghiện thuốc lá.